Theo thống kê của huyện biên giới Mường Tè, tỉnh Lai Châu, đến cuối giờ chiều ngày 30 tháng 6.
Trên toàn huyện còn 5 xã với trên 50 bản, hàng nghìn hộ dân vẫn còn bị cô lập sau mưa lũ.
Chính vì vậy mà thực phẩm tích trữ đã hết, đời sống của bà con dân bản gặp rất nhiều khó khăn.
Và trông chờ từng ngày được thông đường để vận chuyển hàng hóa cho bà con nơi đây.
Bản Phí Chi A của xã Pa Vệ Sủ chỉ cách trung tâm huyện Mường Tè hơn 20 km.
Nhưng phải mất gần 2 giờ đồng hồ, nhóm phóng viên mới tiếp cận tới nơi.
Sau gần một tuần bị cô lập, người dân ở xã Pa Vệ Sủ đã bắt đầu gặp khó khăn vì nhu yếu phẩm dự trữ đã hết.
Bị ách tắc giao thông như thế này thì nhà đã gần hết lương thực thực phẩm rồi.
Số gạo dự trữ chỉ còn đủ nấu cháo thôi, rất mong sự hỗ trợ của nhà nước.
Phương tiện cơ động nhất là xe máy cũng chỉ di chuyển được từng đoạn một.
Nên một số mặt hàng thiết yếu.
Ở xã Pa Vệ Sủ đã bắt đầu khan hiếm, tăng giá.
Mưa lũ bão các thứ là nên là không có hàng hóa là tăng bo từ dưới kia, từ huyện lên đây.
Tức là dưới kia cái chỗ nào ô tô nó đến được là mình chạy đi đón lấy ở đấy.
Vất vả là nhờ anh em người nhà với lại anh em họ hàng, nhờ đến có ít mì tôm với lại cái thứ cái hàng hóa tạp hóa này thì.
Nhờ 7, 8 anh em để vác từ dưới cái đoạn nào sạc là coi như là mình đi vác cùng.
Mưa lớn kéo dài gây sạt lở tại nhiều điểm.
Nên xã Pa Vệ Sủ đang bị cô lập.
Hiện có hơn 600 hộ dân với khoảng 2.000 khẩu của xã rất khó khăn.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay ở trên tuyến đường đi xã Pa Vê Sủ, huyện Mường Tè.
Còn khoảng 50 điểm sạt lở như thế này.
Đây là lý do khiến cho xã bị cô lập.
Mặc dù tính đến ngày hôm nay đã là 5 ngày sau khi mưa lũ xảy ra.
Tuy nhiên là việc thông tuyến vẫn chưa thể thực hiện.
Bởi vì khối lượng đất đá khá lớn.
Cùng với xã Pa Vệ Sủ, huyện Mường Tè thì hiện nay trên địa bàn huyện còn 5 xã.
Và khoảng 50 bản đang bị cô lập chưa thể tiếp cận.
Huyện Mường Tè đã cử các tổ công tác tiếp cận các điểm bị cô lập.
Vận động người dân khẩn trương khắc phục thiệt hại để ổn định sản xuất.
Trước mắt hỗ trợ khẩn cấp cho những gia đình bị thiệt hại nặng trong đợt mưa lũ vừa qua.
Ngay trong đầu mùa mưa thì huyện đã kiểm tra, rà soát tất cả các hàng hóa.
Ở tại các trung tâm các xã, thế rồi là các điểm dân cư.
Và chính vì vậy mà.
Trong thời gian bị mưa lũ cô lập này.
Cho đến hiện nay thì hàng hóa vẫn cơ bản đảm bảo được.
Tuy nhiên mà kéo dài thời gian dài khoảng 20 ngày đến một tháng.
Thì một số trung tâm xã, một số điểm dân cư sẽ nguy cơ thiếu hàng hóa.
Và cái việc này thì cái giải pháp, cái việc đầu tiên là phải thông đường tốt đến.
Để cung ứng như xăng dầu, thế rồi là các cái mặt hàng thiết yếu đến với.
Đợt mưa lũ vừa qua.
Trên địa bàn huyện Mường Tè đã có một người chết, hai người mất tích.
Tổng thiệt hại về tài sản gần 40 tỷ đồng.
Vấn đề cấp thiết hiện nay là phải xử lý hàng trăm điểm sạt lở.
Để hàng nghìn hộ dân đang bị cô lập có thể trao đổi hàng hóa.
Bảo đảm cuộc sống trước mắt cho người dân nơi đây.